Dự án đầu tư mở rộng đường gom đại lộ Thăng Long, đoạn từ cầu vượt Phú Đô đến đường Lê Trọng Tấn, Hà Nội.
Có tổng mức đầu tư hơn 163 tỷ đồng đang được nhà thầu gấp rút triển khai thi công.
Hiện nhà thầu thi công đã hoàn thành phần rào chắn, chặt hạ cây xanh và đang triển khai thi công nền đường.
Theo thiết kế, đơn vị thi công sẽ mở rộng phần mặt đường, gom tối đa thêm 8 mét.
Dự kiến dự án mở rộng đường gom đại lộ Thăng Long sẽ hoàn thành vào tháng 7 năm.